Và Lương Ngọc Lâm, sinh năm 1997, trú tại phường Quảng Châu, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa, để điều tra hành vi cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vì hết tiền tiêu xài và phải đóng tiền nhà trọ nên đã nảy sinh ý định đi cướp tài sản.
Vì vậy mà các đối tượng đã lên kế hoạch một cách bài bản. Dạ, hôm đấy thì hai anh em ở phòng.
Trọ thì xong hai anh em đến chiều đi chợ nấu cơm xong thì anh Lâm anh mới bảo là giờ nhà tiền trọ tôi sắp đến mới hết, chuẩn bị hết tiền để chi tiêu.
Thì anh kia là đi làm vụ cướp về để anh em chi tiêu với cả đóng tiền trọ.
Đến ngày 22 là đóng tiền trọ.
Xong rồi tối ăn cơm, nấu cơm nước xong thì khoảng 12 rưỡi, 11 rưỡi, 12 giờ là em với cả anh Sơn với cả anh Lâm là ra khỏi trọ bắt đầu đi ạ.
Đấy là hai anh em cũng chỉ biết là đi trên đường rồi là nếu mà gặp chẳng hạn như là đi một mình hay là kiểu là có túi xách hay là cái gì đấy thì.
Mình dừng lại, mình chỉ là lấy một ít tiền để là trang trải thôi.
Chứ cũng không có ý định là cướp cả xe cả điện thoại như vậy ạ.
Thì anh Lâm là anh nhảy xuống thì anh ấy lấy rút dao trong túi ra, anh ấy dí anh để xa cách cũng 50 phân gì đấy, xong anh dọa, anh kêu là xuống xe.
Xong thì thằng đấy nó xuống xe thì trong đầu nó đưa chìa khóa mọi thứ cho thì quay ngược lại xe đi ngược về.
Đối tượng mới bảo là anh ơi, anh lai em về nhà gần nhà với, không có ở đây xa mà lạnh quá.
Thì lúc đấy thì Nam đổi xe với em đi con X2. Đi tôi.
Đối tượng Nam cùng với lại người bị hại đi con AB.
Thì lúc đấy thì em đi em chạy trước một đoạn khoảng tầm 5-10 mét.
Thì là Nam cùng với là người bị hại cũng đi theo luôn ạ.
Trước đó khoảng 3 giờ sáng ngày 19 tháng 11, phát hiện một nạn nhân đang điều khiển xe máy đi một mình theo hướng ngược lại.
Nam và Lâm ép xe nạn nhân vào lề đường bên phải.
Khi nạn nhân xuống xe, Lâm lấy dao nhọn.
Bản rộng 3 cm, dài khoảng 20 cm trong túi áo da chĩa về phía nạn nhân và đe dọa.
Khống chế cướp xe máy và điện thoại di động của nạn nhân.
Do đường vắng người qua lại, nạn nhân xin hai đối tượng đưa về gần phòng trọ.
Khi đến cuối đường Văn Tiến Dũng, nạn nhân nhảy ra khỏi xe và hô cướp.
Các đối tượng thấy vậy liền tăng ga và bỏ chạy.
Đây là hai đối tượng còn trẻ tuổi nhưng thủ đoạn gây án lại manh động.
Bọn chúng lựa chọn lúc trời rạng sáng.
Để gây án vì đường vắng ít người qua lại.
Khi thấy nạn nhân đi một mình, các đối tượng gian cảnh chặn xe, uy hiếp cướp xe máy, tài sản rồi lên xe bỏ trốn.
Nếu nạn nhân chống trả, các đối tượng lấy hung khí để đe dọa.
Thì hai đối tượng ấy dong tôi xuống đường Tây Tựu, số đường dưới để thoát iCloud với cả đưa chìa khóa.
Thì khi lấy được máy với cả chìa khóa.
Của xe rồi thì đối tượng lại dong tôi lên đường đôi ở trên đây, đường đôi ở trên ý để lục cốp để lấy ví, ở trong ví có giấy tờ xe.
Sau khi cướp được thì hai đối tượng định chở tôi đi.
Nhưng mà lúc ấy có người dân nên tôi nhảy xuống vào khu người dân.
Đến khoảng 6 giờ sáng cùng ngày, các đối tượng mang chiếc xe máy cướp được của nạn nhân đi về xã Tứ Dân, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên.
Để cầm cố.
Lấy 20 triệu đồng.
Sau đó chia nhau tiêu cá nhân.
Còn điện thoại cướp được, đối tượng Nam để lại sử dụng.
Hai đối tượng này là hai đối tượng không có nghề nghiệp ổn định.
Và không có, do là thiếu tiền tiêu xài cá nhân nên là nảy sinh ý định đi cướp.
Và hai đối tượng đã bàn bạc nhau rất kỹ.
Và chuẩn bị hung khí là dao nhọn.
Và đèo nhau trên một chiếc xe máy.
Và lựa chọn các cái cung đường vắng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cứ thấy bất kỳ ai mà đi một mình buổi tối.
Là sẽ bám theo để chặn xe.
Sau đó là dùng dao để uy hiếp.
Hành vi cướp giật tài sản không chỉ là chiếm đoạt tài sản.
Mà còn gây nguy hiểm đến tính mạng của các nạn nhân.
Phần lớn các đối tượng cướp giật tài sản đều ra tay bất ngờ.
Khi các nạn nhân đang lưu thông trên đường.
Hoặc trong tình huống bất khả kháng.
Chính điều này sẽ gây ra những vụ tai nạn nguy hiểm.
Uy hiếp sức khỏe, tính mạng của nạn nhân.
Tội phạm cướp giật tài sản thường lợi dụng sự sơ hở.
Mất cảnh giác của người dân.
Hoạt động vào nhiều thời gian, địa điểm khác nhau.
Song chúng thường tập trung vào khi trời tối.
Hoặc sáng sớm trên địa bàn vắng người qua lại.
Phương thức hoạt động của tội phạm này.
Cũng rất tinh vi, táo tợn và manh động.
Nhiều đối tượng mang theo hung khí để chống trả khi bị phát hiện truy đuổi.

Rất là nguy hiểm đến tính mạng.
Cơ quan công an khuyến cáo mọi người dân, nhất là phụ nữ.
Không nên đi một mình bằng xe máy vào ban đêm trên các tuyến đường vắng người, thiếu ánh sáng.
Không nên mang theo nhiều tài sản có giá trị trong người.
Và không để tài sản, giấy tờ tùy thân, giấy tờ trong cốp xe máy, đề phòng tội phạm cướp tài sản.
Những người hành nghề lái xe taxi, xe ôm cần chú ý không chở khách quá khuya trên một cung đường dài.
Và tránh không đi vào những tuyến đường vắng ban đêm để không rơi vào bẫy của tội phạm cướp tài sản.
Nếu không may bị cướp, cướp giật tài sản hay bị đối tượng.
Khống chế để cướp tài sản, người dân cần hết sức bình tĩnh, xử lý linh hoạt, tránh thương vong cho bản thân.
Cần quan sát kỹ đặc điểm nhận dạng của đối tượng như vóc dáng, giọng nói, các đặc điểm nhận dạng dễ nhận biết.
Biển số xe, phương tiện sử dụng để cung cấp cho cơ quan công an, phục vụ công tác điều tra xử lý đối tượng theo quy định.
Đồng thời khi phát hiện đối tượng cướp, cướp giật tài sản, mọi người dân xung quanh cần hô hoán.
Và báo ngay cho lực lượng công an nơi gần nhất để kịp thời xử lý.